Ủy ban Nhân dân huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt nằm trên địa bàn thị trấn Nông Cống, làm một người tử vong và ba người khác bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào chiều ngày 5 tháng 12 khi các công nhân đang thi công nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt bỗng nhiên kèo kết cấu bị gãy.
Khiến bốn người đang làm trên độ cao hàng chục mét rơi xuống đất. Hậu quả khiến một người tử vong tại chỗ, ba người còn lại bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Những người bị thương đã được chuyển xuống Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để điều trị. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.